Thưa quý vị và các bạn, truyền hình Công an Nhân dân nhận được đơn của gia đình ông Hoàng Chí Thành ở ngõ 60 An Dương, phường Yên Phụ, quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội, phản ánh về việc mua.
không có hồ sơ ghi nhận việc mua bán thừa đất nêu trên hồ sơ lưu giữ tại phường chỉ có bản đồ và sổ mục kê
Hồ sơ lưu giữ tại phường chỉ có bản đồ và sổ mục kê.
Khi mua bán, sang nhượng hoặc cho tặng một thửa đất, thì các bên liên quan phải ra Ủy ban nhân dân xã, phường sở tại để làm thủ tục kê khai và có xác nhận của địa chính xã, phường và đại diện lãnh đạo xã phường nêu trên.
Xin nhắc lại, việc vợ chồng bà Vân, ông Hạnh đã chuyển nhượng cho ông Thành thửa đất số 28 + 28A tại địa chỉ Trung Hòa, Ngọc Thụy, Gia Lâm với tổng diện tích là 206 m2 là hoàn toàn đúng thực tế.
Việc chuyển nhượng các bên đã lập thành các văn bản.
Văn tự bán nhà và đơn xin chuyển quyền sử dụng đất thổ cư đều được Ủy ban nhân dân phường Ngọc Thụy chứng nhận, xác thực.
Và đến nay, Ủy ban nhân dân phường cũng xác nhận chưa có đăng ký biến đổi nào cho thửa đất nêu trên.
Trong quá trình tìm hiểu sự việc, chúng tôi được đại diện gia đình ông Thành nói.
Khi biết sự việc, gia đình ông nhiều lần tìm gặp bà Vân và ông Hạnh để hỏi cho rõ thì được bà Vân trả lời là đã dùng hai tờ trích lục đó để cầm cố vay tiền của bà Nguyễn Thị Vân ở phố Huế và một người nữa ở Gia Lâm.